Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Phú Thọ lần thứ 19, nhiệm kỳ 2020-2025 đã diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Cùng dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Phan Diễn, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Nhiệm kỳ 2015-2020, trong bối cảnh gặp nhiều khó khăn thách thức, nhất là do ảnh hưởng thiên tai.
Thời tiết, dịch bệnh, song Đảng bộ, quân và dân dân tộc trong tỉnh đã đoàn kết, thống nhất.
Phát huy truyền thống, kế thừa những thành tựu, kinh nghiệm của nhiều nhiệm kỳ trước.
Đạt được nhiều kết quả nổi bật, tạo dấu ấn rõ nét. Phú Thọ trở thành tỉnh đứng trong top đầu.
Về trình độ phát triển của vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ, 19 trên 20 chỉ tiêu đạt và vượt mục tiêu.
Nghị quyết đại hội.
Quy mô kinh tế tăng gần 1,7 lần so với năm 2015, cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng tích cực.
Nguồn lực đầu tư kết cấu hạ tầng, đặc biệt là hạ tầng then chốt đạt kết quả quan trọng để tạo.
Sức lan tỏa và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, các lĩnh vực văn hóa xã hội có nhiều khởi sắc.
Đời sống của nhân dân không ngừng được cải thiện và nâng cao, quốc phòng an ninh được củng cố và giữ vững.
đại hội cũng thẳng thắn nhìn nhận những khuyết điểm hạn chế còn tồn tại trong nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Chỉ rõ những nguyên nhân và rút ra những bài học kinh nghiệm trong công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo của Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh, đề ra những biện pháp khắc phục trong nhiệm kỳ.
Trong đó đẩy mạnh công tác giáo dục chính trị, tư tưởng cho cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Tiếp tục chỉ đạo đổi mới tổ chức việc học tập, nghiên cứu, quán triệt và triển khai thực hiện các nghị quyết.
Chỉ thị của Trung ương, của tỉnh.
Phù hợp, thiết thực, hiệu quả, nghiên cứu xem xét chỉ đạo sắp xếp tổ chức bộ máy hoạt động của các cơ quan đơn vị.
Theo lộ trình bảo đảm yêu cầu tinh gọn, phù hợp, hiệu quả.
Coi trọng đổi mới công tác đánh giá cán bộ, bảo đảm khách quan, toàn diện, thực chất.
Trước đó vào chiều qua, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương cùng các đồng chí đại diện lãnh đạo Văn phòng Chính phủ.
Lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương đã đến dâng hương tưởng nhớ công lao Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân.
Tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Đoàn cũng đi tham quan cầu đi bộ qua hồ công viên Văn Lang, thành phố Việt Trì.